Trong ngày 13 tháng 3, chị Hồng Nhung, vợ Xuân Bắc đã chia sẻ bài đăng cảnh báo các bậc phụ huynh về việc trẻ em sử dụng mạng xã hội.
Trong đó, trên Facebook, con trai chị đã xuất hiện hình ảnh 18+ trong các group chat.
Hành động này đã nhận về phản ứng dữ dội trên mạng xã hội.
Hầu hết đều cho rằng hành động của chị đang vô tình khiến con trai bị tổn thương khi công khai đoạn tin nhắn nhạy cảm của con.
Bên cạnh đó, hành động đập vỡ điện thoại cũng nhận về nhiều ý kiến trái chiều, có thể để lại ảnh hưởng tâm lý xấu trong lòng đứa trẻ.
Thay vì ném nát điện thoại như vậy, chị ấy cần nhẹ nhàng hơn trong cách dạy con, chứ làm vậy đến tôi là phụ huynh còn sợ.
Một dân mạng cho hay.
Trước những tranh cãi trên, chúng tôi đã liên hệ với cả phụ huynh, giáo viên để có cái nhìn đa chiều hơn về câu chuyện dạy con cái này.
Điều các bậc phụ huynh lo lắng nhất là con trai nghệ sĩ Xuân Bắc có thể bị trêu đùa sau câu chuyện này.
Những hình ảnh đã bị đăng tải trên mạng xã hội sẽ khó xóa được, có thể khiến cho đứa trẻ bị trêu chọc trước mặt bạn bè và khi đi học.
Cô Bùi Thị Hậu, giáo viên một trường trung học ở Hà Nội, bày tỏ phản đối khá gay gắt với cách làm của vợ Xuân Bắc.
Theo cô không đồng tình với cách phản ứng này của mẹ cháu.
Bản thân cô là một giáo viên nên cô cho rằng mình có thể hiểu được phần nào tâm lý của các bé bây giờ.
Mặc dù việc tìm hiểu những bức ảnh nhạy cảm là vấn đề khá bình thường đối với độ tuổi của các con.
Song không đứa trẻ nào muốn câu chuyện của chúng bị bàn tán cả.
Cô giáo nghĩ nếu như một người bình thường đăng bài viết như vậy sẽ không sao.
Nhưng gia đình của Xuân Bắc là người nổi tiếng, chắc các cháu sẽ bị mọi người chú ý và bàn tán sau lưng rất nhiều.
Trường hợp này, cô Hậu chỉ lo các cháu đang chịu tổn thương rất nhiều.
Cùng quan điểm với cô Hậu, cô Nguyễn Hà, 49 tuổi, ở tỉnh Nghệ An cho hay.
Dưới quan điểm của một người mẹ, tôi thấy câu chuyện này đều là lỗi từ cả hai phía.
Tuy nhiên, lỗi nhiều hơn ở phía người vợ của Xuân Bắc.
Bởi chị này đã đưa câu chuyện của con lên mạng xã hội.
Chụp ảnh màn hình không hay dẫn đến những trường hợp câu like khiến mọi người suy nghĩ không hay về cháu.
Dạo một vòng trên các trang mạng xã hội, nhiều tài khoản đều nhận định đây là câu chuyện nhạy cảm.
Đồng thời bày tỏ việc vợ Xuân Bắc công khai những chuyện gia đình trên mạng.
Sẽ rất dễ ảnh hưởng đến trẻ ở giai đoạn đang trưởng thành.
Tài khoản Ngọc Tuyền Hà Nội cho biết.
Chuyện tế nhị của trẻ mới lớn mà gia đình đang công khai cho toàn mạng biết lại ở độ tuổi nhạy cảm.
Xong, nghe người ta bàn tán lại càng thêm áp lực.
Giờ nhiều gia đình cho trẻ con dùng điện thoại sớm nên bọn trẻ cũng phát triển sớm hơn trước.
Tài khoản BHX cũng nêu ra quan điểm tương tự, đó chính là trải nghiệm cá nhân của mình.
Chính bản thân mình cũng đã từng xấu hổ vì mẹ, không phải vì xem phim sex.
Bởi hồi đấy làm gì có điện thoại cảm ứng mà xem đâu.
Chẳng qua là giữa đám đông, mẹ mình lại đứng mắng nhiếc rồi còn đánh đập mình nữa.
Lúc đấy mình thật sự cảm thấy rất xấu hổ, chỉ muốn chui một góc mà không muốn gặp ai.
Kiểu này cậu con trai còn chẳng dám đến trường nữa là gặp mặt, tội thằng nhỏ quá.
Cha mẹ có dạy thì làm ơn dạy ở trong nhà, chứ đừng phơi bày ra cho thiên hạ xem hết như vậy.
Ảnh hưởng tâm lý đứa trẻ lắm đấy.
Trong thời điểm các cô cậu học trò đang học trực tuyến tại nhà.
Thật khó để các bậc phụ huynh có thể kiểm soát được con cái đang làm gì với các thiết bị điện tử.
Do vậy, làm sao để các em sử dụng điện thoại an toàn cũng chính là nỗi bận tâm của nhiều gia đình trong thời điểm hiện nay.
Chia sẻ về quan điểm này, cô Bùi Thị Hậu, 49 tuổi khẳng định.
Việc kiểm soát từng chút một hành động của con trên các trang mạng xã hội là điều bất khả thi.
Nhiều người nói rằng sẽ cấm các cháu sử dụng điện thoại hay kiểm soát thế này thế kia.
Nhưng cô không đồng tình với quan điểm này.
Theo cô, trẻ con bây giờ rành công nghệ lắm.
Nếu càng cấm thì các con càng chống đối và sẽ càng có hành động lén lút sau lưng chúng ta.
Theo quan điểm của cô, với cả các con thì khi ở nhà.
Nếu cháu thích dùng điện thoại sẽ không cấm cản điều này.
Chỉ là các con sẽ phải dùng hạn chế để không ảnh hưởng sức khỏe của mình.
Cũng theo cô Hậu, cách hợp lý nhất để con không xem linh tinh.
Bản thân phụ huynh cần tỉ tê với các con, dạy các con cái nên xem gì hay không nên xem gì.
Bên cạnh đó, cô cũng thường xuyên trao đổi với các con về vấn đề giáo dục giới tính.
Có như vậy, các con có tò mò tìm hiểu cái này cái kia thì sẽ biết tìm nguồn nào đúng đắn hơn.
Cô Nguyễn Hà, 49 tuổi ở tỉnh Nghệ An cũng đồng tình với quan điểm.
Cha mẹ không thể nào kiểm soát được tất cả hành động của con cái trên mạng xã hội.
Theo cô, cách làm đúng đắn nhất là học cách làm bạn với con.
Để con dễ dàng tâm sự những điều con đã trải qua.
Với quan điểm giáo dục của cô, không thể nào ngăn con tiếp xúc với thông tin trên mạng xã hội.
Bởi con sẽ có những lý do để dùng điện thoại như tìm tài liệu học tập, giải trí hoặc xem phim.
Chính vì thế, mỗi người cần có lời nói, thường xuyên trò chuyện.
Tâm tình với con, coi con như một người bạn thân thiết.
Lâu dần các con sẽ mở lòng với mình, có thể mạnh dạn chia sẻ những điều thầm kín, khó nói.
Có như vậy thì mỗi bậc phụ huynh mới dễ dàng tìm hiểu xem con đang tiếp xúc với những gì.
Hay có đang kết bạn, giao lưu với người xấu hay không để kịp thời ngăn chặn và khuyên ngăn.